Ở nhà, sau khi có thông báo mới thì sẽ thực hiện lại. Chợ là nơi đáng lo nhất về nguy cơ bùng phát dịch COVID-19. Do vậy, giám sát chặt phòng dịch ở chợ như cách mà Quảng Ngãi đang thực hiện sẽ góp phần hạn chế dịch xảy ra ở vùng nông thôn.
Tại Ninh Bình, lực lượng công an vừa bắt giữ vụ vận chuyển hơn 3 tấn thực phẩm đông lạnh không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vào rạng sáng ngày 10 tháng 7 tại km 17 + 200 quốc lộ 1T thuộc địa phận xã Mai Sơn, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình, lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 29H41485 do Nông Thanh Tân ở Thái Nguyên điều khiển, vận chuyển hơn 3 tấn thực phẩm đông lạnh gồm nội tạng động vật, chân gà, thịt bò, thịt gà, mỡ nướng, không có hóa đơn chứng từ theo quy định.
Lái xe khai nhận được một người ở Hà Nội thuê chở số hàng hóa trên từ thành phố Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Với giá 3 triệu đồng. Hiện số hàng hóa trên đang được tạm giữ để tiếp tục xác minh xử lý.
Theo thông tin điều chỉnh từ Liên Bộ Công Thương Tài chính, giá xăng E5 RON 92 tăng 850 đồng một lít, trong khi đó xăng RON 95 3 tăng 867 đồng một lít so với giá hiện hành từ chiều nay ngày 12 tháng 7.
giá xăng e năm ron chín mươi hai từ mười năm h ngày mười hai tháng bảy cao nhất là hai mươi đồng
Mười năm h ngày 12 tháng 7 cao nhất là 20.610 đồng một lít, tăng 850 đồng.
Ron 95 là 21.780 đồng một lít, tăng 870 đồng.
Giá các mặt hàng dầu đều tăng.
Dầu hỏa là 15.500 đồng một lít, tăng 450 đồng.
Dầu diesel là 16.530 đồng một lít, tăng 420 đồng.
Dầu ma rút là 15.670 đồng một kg, tăng 230 đồng.
Như vậy, đây là lần tăng giá thứ ba từ cuối tháng 5 đến nay.
Giá xăng bán lẻ trong nước đã vượt.

Ron 92 đã tăng thêm 2.190 đồng.
Còn xăng RON 95 đã đắt thêm 2.250 đồng so với cuối tháng.
Trong 6 tháng đầu năm 2021, Việt Nam nhập khẩu gỗ từ châu Âu trên 153 triệu đô la Mỹ, tăng 47% so với cùng kỳ.
Nhập khẩu nguyên liệu gỗ tăng vì đơn hàng xuất khẩu dồi dào.
Đặc biệt là ở các thị trường.
Chủ lực như là Mỹ tăng lên đến 90%. Những thị trường tăng trưởng âm năm 2020 như Nhật Bản, Hàn Quốc, EU cũng tăng trở lại.
Trung bình từ 10 đến 30%.
Sức mua phục hồi nhất là ở Mỹ và châu Âu, sự ổn định nhu cầu ở thị trường châu Á, đồng thời chuỗi cung ứng của Việt Nam không bị đứt gãy.
Đó là những lý do khiến tăng trưởng xuất khẩu gỗ vẫn đạt con số ấn tượng trong nửa đầu năm nay.
Do đó, lực lượng sản xuất của các nhà máy gỗ liên tục gia tăng từ quý 3 năm 2020 đến nay.
Ngoài ra, sự ổn định của giá nguyên liệu đầu vào cũng gia tăng sức cạnh tranh cho sản phẩm gỗ Việt Nam.
Bởi hiện nay hơn 65% là nguồn nguyên liệu trong nước, chỉ tăng giá từ 10 đến 15%, trong khi thế giới tăng gấp đôi, gấp 3 lần.
Trước diễn biến dịch Covid-19, hiện các nhà máy chế biến gỗ đã tổ chức cắm trại cho người lao động ngay tại chỗ làm việc.
Giữ an toàn môi trường làm việc để đảm bảo lực lượng sản xuất.
Giữ được nguồn cung hàng.
Mỗi xã một sản phẩm là chương trình phát triển kinh tế nông thôn được Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn xây dựng.
Theo hướng gia tăng giá trị nội lực, gọi tắt là ô cốp.
Đây cũng là giải pháp, nhiệm vụ trong triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Với ô cốp, Việt Nam đã có nhiều cách làm hay trong hỗ trợ nông dân, doanh nghiệp, hợp tác xã.
Để khai thác lợi thế sản phẩm làng nghề đặc trưng.
Góp phần đẩy mạnh kinh tế nông nghiệp nông thôn bền vững. Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Tận dụng lợi thế về đất đai cũng như khí hậu và bằng những nỗ lực của mình.
Các loại nông sản của đơn vị này đã đạt được chứng nhận ô khốp 3 sao.
Giải quyết được công ăn việc làm cho rất nhiều lao động tại địa phương.
Của mình thì là Arabica của mình là hiện tại là đã đạt OCOP 4 sao.
Và một số khác thì mình đang chuẩn bị làm lên 3 sao. Tôi.
Bên tôi thì cũng mong muốn.
Cái cơ chế của nhà nước hỗ trợ cho công ty để đưa trong thị trường trong nước và ở nước ngoài.
Hợp tác xã này cũng đã biết khai thác thế mạnh là vùng thích hợp cho trồng chuối.
Từ thân cây chuối ép thành sợi để làm ra các sản phẩm thủ công mỹ nghệ thân thiện với môi trường.
Do đó, đây cũng là sản phẩm làng nghề đạt chứng nhận ô khốp 4 sao tiêu biểu của huyện Phú Xuyên, Hà Nội trong năm vừa qua.

hợp tác xã này cũng đã biết khai thác thế mạnh là vùng thích hợp cho công ty để đưa thị trường trong nước và ở nước ngoài
Năm 2018, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định số 490 QĐ-TTg phê duyệt chương trình OCOP giai đoạn 2018.
Sau hơn 3 năm triển khai, chương trình ô cốp đã có gần 5.000 sản phẩm đạt từ 3 sao trở lên của 59 tỉnh, thành phố, vượt gần 2 lần so với mục tiêu đề ra.
Chương trình ô khốp đã khơi dậy được tiềm năng thế mạnh của từng địa phương.
Các sản phẩm gắn với lợi thế về điều kiện sản xuất, vùng nguyên liệu và văn hóa truyền thống để gia tăng giá trị sản phẩm, thúc đẩy phát triển kinh tế nông thôn.
Điều này cho thấy sự thành công của chương trình ô cốp trong giai đoạn 1.
Chúng tôi mong muốn rằng là cái mô hình sản xuất thành công ở xã Khai Thái sẽ là cái mô hình sản xuất sợi chuối thành công của nhiều địa phương khắp cả nước.
Vì thực tế là cây chuối là một cái cây mà có thể trồng khắp đất nước.
Diện tích chuối hiện nay là khoảng 150.000 hecta và còn lớn hơn nữa, thì hoàn toàn có thể sẽ trở thành cái thân chuối và những cái sản phẩm từ thân chuối như sợi chuối hoàn toàn có thể trở thành một cái ngành kinh tế phát triển mạnh của cả nước.
Sau 3 năm thực hiện, chương trình đã cho thấy thế mạnh của các địa phương như là các làng nghề truyền thống ở đồng bằng sông Hồng, trái cây và dược liệu ở miền núi phía Bắc, cà phê, hồ tiêu ở Tây Nguyên, lúa gạo và thủy sản ở đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, hiện nay chúng ta đang gặp một sự khó khăn, đó là nhiều nơi vào cuộc còn chậm, chạy theo phong trào, nhiều sản phẩm chưa chú ý đến chất lượng.
Nếu như vượt qua được những cái rào cản này thì chương trình OCOP sẽ có sức lan tỏa mạnh mẽ nhằm xây dựng kinh tế nông thôn gắn với phát triển nông thôn mới.
Quyết định đang xây dựng cái quyết định để chuyển đổi cơ cấu cây trồng từ các cái cây trồng hiệu quả kém sang cây trồng chuối.
Thế và đối với hợp tác xã thì huyện cũng tạo mọi điều kiện là cho hợp tác xã nào được thành lập cần vay vốn.
Thế và chúng tôi cũng đang đề nghị là Sở Công nghiệp, Công thương của thành phố là hỗ trợ những cái thiết bị là công nghệ cao để hỗ trợ cho hợp tác xã đưa cái công nghệ mới vào và sản xuất để ra được nhiều sợi phục vụ cho nhiều bà con làm phát triển cái ngành nghề.
Ta phải xây dựng dần dần trong một cái thời gian và chúng ta có cái quá.
Để từ đó đi đến cái việc tạo ra những cái sản phẩm mang cái tính đặc trưng vùng miền, đem lại cái hiệu quả kinh tế, vừa đảm bảo cái tính phù hợp và phát huy được cái truyền thống của các cái vùng miền, cũng như phát huy được cái tính hàng hóa trong cái điều kiện phát triển kinh tế thị trường.
Bên cạnh các khó khăn thì có một thực tế là các sản phẩm ô cốp sau khi được công nhận.
Đã gia tăng giá trị, góp phần giúp các chủ thể tăng quy mô sản xuất và doanh thu.
Kết quả đánh giá của các địa phương cho thấy có 60,7% chủ thể ô cốp đạt từ 3 sao trở lên có doanh thu tăng bình quân 17,6% một năm.
Giá bán các sản phẩm sau khi được chính thức công nhận ô khốp tăng bình quân 12,2%.
Chính vì thế, việc đẩy mạnh các sản phẩm ô cốp là việc cần phải làm.
Đối với chương trình OCOP, cái giá trị gia tăng.
Nó hướng tới hiện nay chúng tôi tính một số địa phương như là ở Quảng Ninh, như là Quảng Nam thì đã có những cái dòng sản phẩm là doanh thu một năm lên tới 1 tỷ.
Thế như vậy chúng ta nhân ra thì để làm sao chúng ta phát triển tới cả một cái ngành ô cốp lên tới tỷ đô thì tôi nghĩ là chúng ta phải đi vào chiều sâu, đi vào chất lượng, đi vào giá trị gia tăng.
Và với cái định hướng như vậy thì hiện nay chúng tôi đang tổng hợp cái đề xuất về cơ chế chính sách để làm sao đến giai đoạn 2021 2025 chúng ta có hệ thống cơ chế chính sách.
Hỗ trợ cái quan trọng nhất là cho các chủ thể ứng dụng được khoa học công nghệ để có thể thay đổi được cái sản phẩm thông thường.
Được biết, chính phủ sẽ cho phép tiếp tục triển khai chương trình tín dụng chính sách xã hội, hỗ trợ phát triển sản xuất và mở rộng đối tượng cho vay để phát triển ngành nghề nông thôn, nhất là chương trình ô cốp trên địa bàn đặc biệt khó khăn.
Đây là một chính sách tốt để mỗi xã một sản phẩm phát huy được tối đa thế mạnh của mình, tạo ra những giá trị xây dựng nông nghiệp, nông thôn trong giai đoạn mới.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.